Bốn tổ chức là Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng, Bệnh viện K, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec và Quỹ Thiện Tâm thuộc tập đoàn Vingroup đã ký kết thỏa thuận hợp tác nhằm hỗ trợ sàng lọc và điều trị ung thư dành cho bệnh nhân nghèo.
Mục tiêu của sự hợp tác bốn bên này là nhằm phát huy năng lực và thế mạnh của từng bên, tận dụng hiệu quả các tiềm năng về cơ sở vật chất, con người.
Chuyên môn trong việc hỗ trợ các bệnh nhân nghèo ung thư tiếp cận công nghệ điều trị tân tiến và tuyên truyền phòng chống ung thư cho cộng đồng.
Thông qua Quỹ Thiện Tâm và hệ thống y tế Vinmec, tập đoàn Vingroup sẽ tài trợ hơn 10 tỷ đồng để Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng triển khai tầm soát, sàng lọc và phát hiện sớm ung thư trong vòng 2 năm.
Đồng thời từ năm 2017 đến năm 2019, Bệnh viện K và Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng sẽ lựa chọn và gửi tới điều trị tại Vinmec hơn 300 ca bệnh nhân ung thư và 130 ca ghép tạng.
Các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn sẽ được quỹ thiện tâm hỗ trợ một phần hoặc toàn bộ chi phí điều trị.